Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã ban hành thông tư số 04 năm 2000.
Quy định chi tiết đối với hoạt động đào tạo, bồi dưỡng và thi sát hạch cấp chứng chỉ hành nghề hoạt động đấu thầu.
Thông tư nêu rõ chứng chỉ hành nghề hoạt động đấu thầu bao gồm các loại.
Chứng chỉ hành nghề hoạt động đấu thầu dịch vụ tư vấn, chứng chỉ hành nghề hoạt động đấu thầu xây lắp.
Mua sắm hàng hóa, dịch vụ tư vấn.
Cá nhân đạt kỳ thi sát hạch cấp chứng chỉ hành nghề hoạt động đấu thầu dịch vụ tư vấn xây lắp.
Mua sắm hàng hóa, dịch vụ phi tư vấn được cấp chứng chỉ hành nghề hoạt động đấu thầu.
Trong các lĩnh vực dịch vụ tư vấn, xây lắp, mua sắm hàng hóa, dịch vụ phi tư vấn.
Hội đồng thi sát hạch cấp chứng chỉ hành nghề hoạt động đấu thầu do Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư quyết định thành lập.
Hình thức thi, thi viết và thi trắc nghiệm.
Thời hạn 15 ngày kể từ ngày công bố kết quả thi hoặc kết quả phúc khảo.
Cá nhân đáp ứng điều kiện quy định được cấp chứng chỉ hành nghề hoạt động đấu thầu.
Thông tư này có hiệu lực thi hành từ ngày 11 tháng 3 năm 2020.